Sau đây là dự báo thời tiết các khu vực đêm nay và sáng mai 18 tháng 4.
Hà Nội có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Riêng khu Tây Bắc ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, riêng khu vực Tây Bắc có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 33 đến 36 độ, riêng khu Tây Bắc từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, phía Bắc có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Riêng phía Bắc từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng cay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, riêng miền Đông có nơi trên 38 độ.
Thông thường bụi phát triển mạnh nhất vào đầu mùa bão và giảm dần vào cao điểm của mùa bão.
Nếu bụi ở xung quanh và bị cuốn vào một cơn bão, nó có thể bóp nghẹt cơn bão và khiến nó yếu đi.
Nhiệt độ nước, đây là một con dao hai lưỡi, nước ấm cung cấp năng lượng cho các cơn bão.
Mặc dù nhiệt độ quá nóng ở khu vực có thể giúp các cơn bão mạnh lên sớm, nhưng nó cũng có thể giúp đẩy chúng ra khỏi đất liền.
Chênh lệch nhiệt độ mặt biển trên Đại Tây Dương.
Trong khi khu vực phát triển chính của bão ở Đại Tây Dương ấm hơn bình thường.
Thì các phần của vùng cận nhiệt đới gần Berrima lại mát hơn bình thường một chút.
Sự chênh lệch nhiệt độ này có thể giúp tạo ra nhiều độ đứt gió hơn những gì có thể xảy ra trong La Nina.
La Nina thường làm giảm độ đứt gió trên Đại Tây Dương. Gió cắt có tác động xé toạc các cơn bão, khiến chúng yếu đi hoặc tiêu diệt tất cả chúng.
Trong thời kỳ La Nina, các cơn bão có nhiều khả năng đi qua vùng biển Caribe hơn.
Tuy nhiên, nếu điều này xảy ra.
Các cơn bão sẽ có xu hướng bỏ lỡ sức gió cắt cao hơn dự kiến ở phía bắc Bahama.